Chỉ huy trưởng đội thi công cầu Hòa Bình 2 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn và xây dựng Trung Chính cho biết.
Hồi 16 h ngày 18 tháng 12, khi đang thi công thì tại mố cầu tạm số 2 đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng khiến một người tử vong và ba người bị thương.
Nạn nhân tử vong được xác định là anh Phan Văn Quyền, sinh năm 1990, quê ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Ba công nhân khác bị thương nhẹ.
Cầu Hòa Bình 2 được khởi công từ ngày 4 tháng 11 năm nay do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình làm chủ đầu tư.
Công trình do liên danh các nhà thầu thi công, gồm liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn và xây dựng Trung Chính.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Lâm Việt, Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại kỹ thuật điện và xây dựng Hà Nội.
Công trình có tổng mức đầu tư trên 590 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.